Công an tỉnh Bắc Giang cũng tăng cường rà soát, nắm chắc tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, tình hình báo chí và trên không gian mạng liên quan để kịp thời triển khai các phương án đấu tranh phù hợp.
Thực hiện tốt công tác quản lý xuất nhập cảnh, hoạt động của người nước ngoài, các đối tượng nghi vấn. Công an tỉnh đã chỉ đạo các đơn vị địa phương.

Chuẩn bị tổ chức đại hội. Việc đăng cai môn thi đấu cầu lông là cơ hội tốt.
Để quảng bá hình ảnh con người Bắc Giang đến đại biểu và du khách nhiều nước quốc tế.
Bộ Y tế vừa có công văn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố yêu cầu các địa phương.
Tăng cường và quyết liệt hơn nữa trong việc triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 3.
Cho người từ 18 tuổi trở lên, vận động người dân tham gia tiêm chủng kịp thời.
Và đầy đủ để đạt được hiệu quả phòng bệnh tốt nhất.
Thời gian vừa qua, hàng triệu người đã mắc Covid-19 dù dịch đã giảm sâu.
Song mỗi ngày vẫn có hơn 10.000 ca mắc mới.
Nhiều người sau khi khỏi COVID-19 chưa đến lịch tiêm mũi 3 hoặc là đã đến lịch.
Nhưng ngần ngại không tiêm dẫn đến tỷ lệ tiêm mũi 3 mới đạt 53%.
Cập nhật trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19 đến chiều ngày 22 tháng 4.
Cả nước đã tiêm gần 211,3 triệu liều vaccine, trong đó tỷ lệ bao phủ mũi 1 và mũi 2.
Cho người trên 18 tuổi.
Là 100%, tỷ lệ bao phủ mũi 1 và mũi 2 của trẻ từ 12 đến 17 tuổi lần lượt là 100% và 96.
Tiếp theo là các tin tức đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7. Hoàng Trí.
Xin kính chào quý vị, mở đầu bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay sẽ là những tin tức về an ninh trật tự.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai cho biết vừa đột kích một nhà nghỉ tại phường Xuân Hòa.
Bắt quả tang 7 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy, ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy.
Công an thành phố Long Khánh và công an phường Xuân Hòa đã bắt quả tang 7 đối tượng.
Gồm Vũ Cường Thịnh 23 tuổi, Nguyễn Đình Hữu Nguyên 23 tuổi, Trần Hoàng Thiện 24 tuổi và Trịnh Đăng Khôi 17 tuổi.
Lê Thị Thủy Trúc 18 tuổi, Trần Gia Khánh Vi 19 tuổi và Trần Thị Cẩm Tú 21 tuổi.
Cả bảy đều ngụ xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc, đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong tiếng nhạc in ỏi tại phòng 105, nhà nghỉ Thái Lan ở khu phố 5, phường Xuân Hòa, thành phố Long Khánh.
Qua test nhanh, 6 trên 7 đối tượng dương tính với chất ma túy. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận. Cả nhóm nhậu nhà Thịnh xong, cả nhóm khởi sự, tôi, em là người khởi xướng rủ mấy bạn chơi ma túy. Em, Thịnh, Thiện, Khôi hùng tiền vô mua ma túy để sử dụng. Em có đứng ra ứng trước 1 triệu đưa cho Khôi đi mua ma túy và sử dụng. Tới nhà nghỉ thấy đang để sử dụng và bị bắt.
Qua lúc đang nhậu ở nhà Thịnh thì Nguyên có rủ bọn em góp tiền sử dụng ma túy.
Sau khi bọn em đồng ý thì cả đám lấy về chơi và bị lực lượng chức năng bắt.
Tại hiện trường cầm một đĩa sứ trắng, bên trong chứa tinh thể màu trắng nghi ma túy đá.
Một tờ tiền mệnh giá 20 đồng, một giấy phép lái xe và một gói tinh thể màu trắng nghi ma túy đá.
Và nhiều loa đèn laser phục vụ việc bay lắc.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận khuya ngày 21 tháng
4, Thịnh, Nguyên Thiện và Khôi.
Sau khi nhậu, đã rủ nhau mỗi người hùng 250 đồng để mua ma túy vào nhà nghỉ để sử dụng.
Cả nhóm đồng ý.
Do không có tiền nên Nguyên đưa trước cho Khôi 1 triệu đồng để mua ma túy rồi mọi người sẽ trả sau.
Nguyên về nhà lấy loa, Khôi về nhà lấy đèn laser.
Để tăng độ hưng phấn trong cuộc vui, cả nhóm rủ thêm Trúc, Vi và Tú đến cùng sử dụng.
Thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Chúng tôi đang tổ chức điều tra xác minh làm rõ hành vi tổ chức sử dụng ở khách sạn Thái Lan.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng.
Khuyến cáo với các bậc phụ huynh làm sao quan tâm đến con em mình.
Nhất là đối với tuổi mới lớn như tầm từ 16 trở lên đến.
Thì cái này rất rất dễ bị các đối tượng lôi kéo sử dụng về các loại ma túy như mới như giờ.
Như ma túy đá hay là hàng khay hay thuốc lắc.
Chúng tôi cũng phối hợp với các ban ngành và đội chức năng như đội quản lý hành chính, đội hình sự, công an các xã phường.
Tăng cường kiểm tra các cơ sở kinh doanh có điều kiện như nhà trọ, nhà nghỉ và nhà cho thuê nguyên căn hay là khách sạn.
Thì cái này những cơ sở này thì các đối tượng lợi dụng tổ chức và chứa chấp sử dụng trái phép ma túy.
Thì trong thời gian tới thì chúng tôi cũng tăng cường kiểm tra vấn đề này.
Xử lý nghiêm minh những cơ sở mà cố tình vi phạm, đã được nhắc nhở rồi nhưng mà cố tình vi phạm.
Thì chúng tôi có cái hướng xử lý.
Theo luật định.
Hiện công an thành phố Long Khánh đang tạm giữ hình sự bốn đối tượng Vũ Cường Thịnh, Nguyễn Đình Hữu Nguyên, Trần Hoàng Thiện và Trịnh Đăng.
Để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan vụ việc, cơ quan công an đã cho gia đình bảo lãnh ba đối tượng Lê Thị Thủy Trúc, Trần Gia Khánh Vi và Trần Thị Cẩm Tú.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 23 tháng 4, Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Minh Điệp, sinh năm 1969, ngụ tại số 35A, đường Thủ Khoa Huân, phường 1, thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 19 tháng 4, Điệp đi xe máy trên đường Phạm Hùng, xã Trung An, thành phố Mỹ Tho thì gặp anh Phạm Nhật Huy, ngụ xã Nhân Trạch, thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Đang ngồi bán vé số cùng con gái trên lề đường.
Khi phát hiện anh Huy bị mất một bên mắt, bên còn lại cũng bị mờ, Điệp nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt vé số của anh Huy.
Điệp dừng xe gặp anh Huy và nói có người bạn trúng vé số nên muốn mua hết vé số của anh.
Tin lời Điệp, anh Huy đã đưa hết sấp vé số hơn 280 tờ cho Điệp. Sau đó Điệp giả vờ không đủ tiền và kêu anh Huy đi xe máy theo, về đến nhà bạn sẽ trả đủ.
Tuy nhiên sau một hồi đi lòng vòng qua nhiều tuyến đường, Điệp đã bỏ chạy.
Tiếp nhận tin báo, công an thành phố Mỹ Tho tiến hành xác minh điều tra và mời làm việc đối tượng Nguyễn Minh Điệp.
Tại cơ quan điều tra, Điệp đã nhận hành vi lừa đảo chiếm đoạt vé số của anh Huy.
Ngoài ra, Điệp cũng khai vào cuối tháng 6 năm 2021, cùng với thủ đoạn tương tự.
Điệp đã chiếm đoạt 120 tờ vé số của một người bán vé số tại khu phố 3 thị trấn Bến Lức, tỉnh Long An.
Và bị công an huyện Bến Lức mời làm việc xứ phạt hành chính 2 triệu đồng.
Công an thành phố Mỹ Tho đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Minh Điệp.
Đồng thời thông báo ai là bị hại của Điệp cần liên hệ công an thành phố Mỹ Tho gặp điều tra viên thiếu tá Nguyễn Tấn Tài.
Số điện thoại 0949 277 772 để cung cấp thông tin.
Chúc công an thành phố Mỹ Tho sớm điều tra làm rõ vụ việc, xử lý nghiêm đối tượng phạm tội.
Ngày 23 tháng 4, thông tin từ Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang cho biết.
Đơn vị vừa mới phát hiện tàu chở cá khoảng 20.000 lít dầu đeo không có hóa đơn chứng từ.
Khoảng 12 h 45 phút ngày 22 tháng 4, tàu tuần tra của Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang.
Phối hợp với các đơn vị tiến hành tuần tra trên các khu vực vùng biển Phú Quốc, Kiên Hải.
Phát hiện một chiếc tàu mang số hiệu KG 92976 TS do Nguyễn Ngọc Hải.
Sinh năm 1964, ngụ Tân Long, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên tàu chứa khoảng 20 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng Hải không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Hiện tại Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang đã đưa người tăng vật và tàu vi phạm.
Về đồn cửa khẩu Cảng An Thới để tiếp tục điều tra xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, sau những tín hiệu tích cực từ kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Thị trường du lịch tại thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục sôi động với các tour dịp lễ.
mươi tháng 4 1 tháng 5.
Theo đại diện nhiều doanh nghiệp lữ hành, tính đến giữa tháng 4.
Tỷ lệ khách đặt tour đã tăng 50% so với cùng kỳ năm ngoái.
Và liên tục gia tăng trong những ngày cận lễ.
Giá tour dịp lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 năm nay cao hơn so với các thời điểm khác.
Và đội thêm hơn từ 10 đến 30% so với trước dịch.
Thế nhưng với tâm lý hơn 2 năm mới được xuất ngoại.
Thì giá thành không phải là rào cản lớn của anh Khoa.
Gia đình anh đã chọn tour đi châu Âu để du lịch trong dịp lễ 30 tháng 4 này.
Trước giờ thì mình chưa đi châu Âu.
Nên mình sẽ chọn Pháp là nơi mà gọi là đặc trưng để mình đi.
Cái giá tour trong thời điểm này thật ra là nó có một sự thay đổi so với trước đó.
Nhưng mà mình nghĩ đó là vẫn còn nằm trong một cái mức độ mà mình có thể chấp nhận được.
Nhất là đối với những cái người mà có nhu cầu đi du lịch nước ngoài cao.
Thì cái gọi là chênh lệch đó không đáng kể.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 năm nay với 4 ngày nghỉ.
Được đánh giá phù hợp cho các chuyến đi du lịch, nghỉ dưỡng ở xa.
Cả trong nước lẫn nước ngoài.
Tính đến giữa tháng 4, các hãng lữ hành tại tp hcm ghi nhận.
Lượng khách mua tour tăng 50% so với dịp lễ 30 tháng 4 năm ngoái.
Nhiều doanh nghiệp có lượng khách đặt tour nước ngoài dịp này tăng 30 40% so với ngày thường.
Trong khi tour nội địa tiếp tục tăng mạnh vào những ngày cận lễ.
Tôi đã chuẩn bị hơn 5.000 chỗ với các điểm đến mà khách hàng có sự lựa chọn đông.
Như là Hà Nội, như là Đà Nẵng, Phú Quốc, đặc biệt là Phú Quốc, bên cạnh đó là Nha Trang.
Và các điểm đến gần.
Ở chúng ta như là Hồ Tràm, Phan Thiết và đặc biệt là về miền Tây.
Thì đó là những sản phẩm chúng tôi đã chuẩn bị.
Xây dựng các sản phẩm, các chương trình khuyến mãi cũng như các gói hỗ trợ.
Để chúng tôi có thể đưa nhiều đoàn khách từ các tỉnh thành đến với Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như là chúng tôi phối hợp với các tỉnh thành để mà có những cái chính sách tốt.
Để mà đưa các đoàn khách MICE đi tham quan.
Đến thời điểm hiện tại, quỹ phòng tại các điểm đến như Phú Quốc, Nha Trang, Quảng Ninh.
Đã dần cạn, mặc dù giá tour tăng cao do ảnh hưởng những yếu tố như hàng không.
Dịch vụ đầu vào của nhãn hàng, khách sạn.
Nhưng ngành du lịch tp hcm và các doanh nghiệp đang nỗ lực bình ổn.
Và đảm bảo chất lượng sản phẩm du lịch.
Mặc dù là giá tour tăng, tuy nhiên chúng ta cũng phải hướng đến cái việc là điều tiết.
Cân đối làm sao mà cái chính sách giá hợp lý.
Trước hết là có những dòng sản phẩm mà nó phù hợp với lại nhu cầu của khách nói chung.
Và đồng thời cũng sẽ có một cái dòng sản phẩm là cao cấp dành cho du khách.
Mà vẫn đảm bảo được yếu tố là về chất lượng.
Trước hết vẫn đảm bảo về yếu tố chất lượng, hai là an toàn.
Và đối với những khách mà nhu cầu về dịch vụ chất lượng cao.
Thì chúng tôi cũng xây dựng chính sách riêng liên quan về cái dịch vụ nhằm đảm bảo được cái nhu cầu đó.
Ngành du lịch phải hỗ trợ cho các doanh nghiệp làm sao kết nối được.
Và đưa ra những cái gói combo mà thật sự hấp dẫn.
Không giảm giá quá nhưng mà nó thực sự hấp dẫn.
Khi du khách đến họ cảm thấy an toàn là đầu tiên.
Thứ hai, họ cảm thấy trải nghiệm được những cái mới.
Việc du lịch mở cửa trở lại đã đáp ứng nhu cầu mong mỏi.
Của người dân sau thời gian dài đóng băng do ảnh hưởng của đại dịch.
Dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 được xem là thời điểm vàng.
Giúp ngành du lịch và doanh nghiệp lữ hành tạo đà tăng tốc cho mùa du lịch hè sắp tới.